Nhận lời mời của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Ngài Aloysio Nunes Ferreira, Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Liên bang Brazil.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 12 đến 13 tháng 5.
Chiều nay 12 tháng 5, hai bên đã có cuộc hội đàm tại Hà Nội.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Aloysio Nunes Ferreira.
Nhất trí đánh giá mối quan hệ hợp tác Việt Nam Brazil thời gian qua tiếp tục phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Quan hệ chính trị ngày càng gắn bó, tin cậy, quan hệ kinh tế thương mại ngày càng gia tăng.
Năm 2017, trao đổi thương mại song phương đạt 3,87 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 12 lần trong một thập kỷ qua.
Tuy nhiên, hai nước còn rất nhiều tiềm năng để tăng cường hợp tác hơn nữa, nhất là trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Để tiếp tục phát triển mối quan hệ đối tác toàn diện.
Hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai hiệu quả cơ chế Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế, thương mại và khoa học kỹ thuật.
Cũng như hoàn thiện khuôn khổ pháp lý cho hợp tác song phương.
Thúc đẩy người dân và cộng đồng doanh nghiệp hai nước giao lưu, tiếp cận thị trường của nhau, thiết lập quan hệ làm ăn trực tiếp.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Brazil Ferreira.
Đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai học viện ngoại giao và bản ghi nhớ về hợp tác giữa Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và quỹ Alexander Dugut.